Chương trình Thiện Nhân và những người bạn phẫu thuật tái tạo miễn phí cơ quan sinh dục dị tật cho trẻ em.
Sẽ được tiến hành tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 10.
Do giáo sư Roberta De Castro, người Italia thực hiện.
Đây là cơ hội quý cho những trẻ em bị khuyết tật bộ phận sinh dục trong cả nước nói chung.
Và tại khu vực miền Trung Tây Nguyên nói riêng có được sự lành lặn chính đáng.
Chương trình từ thiện do Quỹ phòng chống thương vong châu Á AIP và các bệnh viện nhi trung ương.
Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng và Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp Hcm phối hợp thực hiện.
Hoạt động khám sàng lọc được tiến hành từ ngày 17 tháng 9 đến ngày 5 tháng 10.
Tại Đà Nẵng, ngày 29 tháng 9, chương trình đã tiến hành khám sàng lọc với gần 80 trẻ em.
Đến từ khu vực miền Trung Tây Nguyên, trong đó có gần 20 trường hợp đủ điều kiện phẫu thuật trong đợt này.

Năm nay là năm thứ sáu của chương trình, bắt đầu từ năm 2012.
Tới thời điểm bây giờ thì các cháu tới khám đây là không phải các cháu khám mới mà các cháu đã được phẫu thuật.
Các cháu là chuẩn bị phẫu thuật và các cháu là sẽ khám mới để đưa vào trong chương trình.
Qua hơn 6 năm triển khai, tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng đã có 600 đối tượng được khám sàng lọc.
Trong đó hơn 200 ca đã được phẫu thuật miễn phí.
Chúng tôi đến đây để giúp tất cả các trẻ em Việt Nam có bộ phận sinh dục khiếm khuyết được hoàn thiện.
Với bệnh nhân nào chúng tôi cũng rất quan tâm, tuy nhiên sẽ dành ưu tiên hơn đối với những trẻ em có dị tật phức tạp.
Hiện nay, các bác sĩ tại Việt Nam đã có thể xử lý tốt các ca dị tật như lỗ tiểu thấp.
Do đó, với các ca dị tật phức tạp hơn, hiếm gặp hơn như trẻ sinh ra là nam.
Nhưng bộ phận sinh dục lại là nữ thì chúng tôi sẽ dành ưu tiên và nhiều thời gian hơn.
Để giúp các em.
Hành trình khám và phẫu thuật kéo dài gần một tháng trên cả ba miền Bắc Trung Nam Việt Nam của đoàn.
Góp phần mở ra cơ hội cho trẻ em khuyết tật bộ phận sinh dục ở khắp mọi miền.
Nhất là trẻ em ở vùng sâu, vùng xa được tiếp cận hoạt động từ thiện này.